Cơ quan điều tra Công an thành phố Cần Thơ vừa khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Trần Tiến Lực.
Sinh năm 1987, trú tại quận Ninh Kiều để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trần Tiến Lực là nhân viên của công ty Việt Á tại thành phố Cần Thơ.
Lực đã hợp tác với hai nhân viên Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ để làm thủ tục thanh toán kê khống giá trị kit xét nghiệm.
Sau đó nhận lại số tiền tương ứng từ công ty Việt Á, chiếm đoạt khoảng 800 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép 6.000 viên thuốc lắc.
Đối tượng là Nguyễn Anh Tuấn, trú tại tổ 14 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tuấn đã đặt mua 6 viên thuốc lắc với giá là 130 triệu đồng.
Sau đó đi xe ôm về thành phố Lào Cai để tiêu thụ kiếm lời thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy, tại khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Hai đối tượng là Lò Văn Tuân.
Và Cầm Văn Hồng đã bị công an huyện Sông Mã phát hiện bắt quả tang.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Vật chứng thu giữ là hơn 800 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên.
Ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết Tuân và Hồng đã có 5 tiền án tiền sự.
Khoảng 100 bình khí cười nhiều trọng lượng khác nhau và máy xăng chiết khí.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tp Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17.
Phát hiện thu giữ trong khu vực bãi tập kết xe khách.
Ở phố Mạc Thái Tông, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã cất giấu kỹ số bình khí cười.
Chờ đêm tối mới vận chuyển ra ngoài mang đến các điểm tiêu thụ.
Qua kiểm tra, những bình khí này có trọng lượng từ 5 đến 15 kg.
Nhiều bình có trọng lượng 20 kg và phát hiện thêm một máy dùng để sang chiết khí.
Chủ số hàng trên là Nguyễn Văn Tính, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Của số hàng nói trên.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa triệu tập 4 cá nhân.
Tung tin sai sự thật trên mạng xã hội để điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan công an, cả 4 cá nhân này đều nhận sai phạm.
Đã đăng tải thông tin không đúng sự thật và gỡ bỏ toàn bộ các thông tin trên.
Công an huyện đang lập hồ sơ để xử lý nghiêm sai phạm theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc này, cảnh báo các cá nhân cần cân nhắc lựa chọn thông tin.
Đăng tải lên mạng xã hội, tuyệt đối không chia sẻ, lan truyền những thông tin giả.
Thông tin sai sự thật dẫn đến không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn gây tác động xấu tới dư luận xã hội.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy ở ngõ Thổ Quan, Đống Đa, Hà Nội.
Xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay làm ba người tử vong.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã chỉ đạo công an thành phố.
Tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân quận Đống Đa khẩn trương thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Tổ chức khắc phục hậu quả, ổn định tinh thần đời sống nhân dân trong khu vực.
Vụ cháy xảy ra vào sáng sớm ngày hôm nay, sau gần 5 tiếng đồng hồ.
Nỗ lực dập lửa tìm kiếm cứu nạn, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hà Nội mới dập tắt được đám cháy.
Một số cán bộ chiến sĩ bị bỏng thương tích đã được người dân xung quanh sơ cứu hỗ trợ.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có 3 thanh thiếu niên, bố mẹ không có nhà.
Do vụ cháy xảy ra vào lúc sáng sớm nên cả ba đều đã tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ hỏa hoạn, đại diện các sở ban ngành địa phương.
Đã tới thăm hỏi, chia buồn, động viên, hỗ trợ khoảng 170 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Để hạn chế tối đa thiệt hại thương vong khi có cháy xảy ra.
Bộ Công an khuyến cáo người dân một số kỹ năng cần thiết để xử lý.